Phái viên của Tổng thống Hoa Kỳ về biến đổi khí hậu John Kerry. Lực lượng công an triển khai hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian qua.
Không để tội phạm hình sự hoạt động công khai, hình thành băng nhóm tổ chức.
Bây giờ là nội dung chi tiết.
Bộ Công an Việt Nam đã chủ động nắm đánh giá dự báo sát tình hình.
Có liên quan đến công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường.
Triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Quyết liệt đấu tranh với tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường.
Đó là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi tiếp ngài John Kerry, đặc phái viên của Tổng thống Hoa Kỳ.
Về biến đổi khí hậu vào sáng ngày hôm nay.
Chào mừng ngài John Kerry lần đầu tiên thăm Việt Nam.
Trên cương vị là đặc phái viên của Tổng thống Hoa Kỳ về biến đổi khí hậu.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định biến đổi khí hậu là vấn đề cấp bách.
Gắn với lợi ích sát sườn, đe dọa tồn vong của các nước.
Đặc biệt là các nước đang phát triển.
Việt Nam đánh giá cao quyết tâm và vai trò của chính quyền Tổng thống Joe Biden.
Đặc biệt là cá nhân đặc phái viên John Kerry.
Hy vọng Hoa Kỳ tiếp tục đi đầu trong lĩnh vực chống biến đổi khí hậu.
Kết nối thúc đẩy các quốc gia, cộng đồng quốc tế.
Tăng cường hơn nữa các hoạt động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ghi nhận các đề xuất đặc phái viên John Kerry nêu tại buổi tiếp.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị phía Hoa Kỳ làm rõ những cam kết.
Có thể hỗ trợ Việt Nam trong ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đồng thời thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Hoa Kỳ.
Trong các dự án bảo vệ môi trường, bảo tồn đa dạng sinh học.
Để phát triển nền kinh tế xanh, tuần hoàn, bền vững và phát thải ít carbon.
Hỗ trợ các dự án thiết bị nâng cao năng lực phát hiện, xử lý các loại tội phạm.
Về môi trường và nghiên cứu hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam.
Xây dựng trung tâm đào tạo nghiệp vụ cho lực lượng cảnh sát môi trường Việt Nam.
Và các nước ASEAN.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đặc phái viên John Kerry khẳng định.
Quan hệ song phương hai nước đang trên đà phát triển tốt đẹp trong nhiều lĩnh vực.
Nhấn mạnh việc ứng phó với biến đổi khí hậu có vai trò quan trọng.
Trong bảo đảm an ninh môi trường và an ninh năng lượng.
Đặc phái viên John Kerry khẳng định.
Hoa Kỳ sẽ tăng cường trao đổi và thúc đẩy hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực này.
Nhằm hiện thực hóa các mục tiêu lớn mà lãnh đạo hai nước đã đề ra tại hội nghị COP 26.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Đã chủ trì hội nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Triển khai nhiệm vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín năm 2022.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, đánh giá cao.
Và biểu dương sự đóng góp quan trọng của lực lượng y tế Công an Nhân dân nói chung.
Thành viên ban chỉ đạo nói riêng trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thời gian qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn và sẽ có những diễn biến phức tạp.
Vì thế đồng chí Thứ trưởng yêu cầu ban chỉ đạo vẫn cần có những tình huống.
Nhiệm vụ và giải pháp cụ thể để kiểm tra, đôn đốc, hướng dẫn cũng như cung ứng.
Cung cấp các trang thiết bị, vật dụng cần thiết cho công an các đơn vị địa phương.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh, hiện nay nước ta đang từng bước mở cửa lại.
Các hoạt động phục hồi phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới có thể sẽ tiếp tục.
Ghi nhận nhiều chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Kể cả biến thể Omicron và thậm chí có thể sẽ có những biến thể mới làm gia tăng số ca nhập viện.
Tạo áp lực lớn lên hệ thống chăm sóc y tế, trong đó có y tế công an nhân dân.
Do đó hoạt động của ban chỉ đạo và các thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Bộ Công an cần tiếp tục được quan tâm, đẩy mạnh, xây dựng phương án ứng phó, phòng chống dịch.
Covid 19 chính xác, nhanh nhạy, kịp thời để từ đó tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch trong toàn lực lượng.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đến thăm chúc mừng đội ngũ y bác sĩ, cán bộ chiến sĩ, công nhân viên.
Bệnh viện 19 tháng 8, Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an nhân kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2022.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn trao bằng khen của Bộ Công an tặng các cá nhân thuộc Bệnh viện 19 tháng 8.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Để rà soát đánh giá toàn diện các mặt công tác đã triển khai và xác định các nhiệm vụ trọng tâm.
Từ nay đến khi tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31, vào sáng nay tại Hà Nội.
Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31 họp phiên thứ hai dưới sự chủ trì của Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung mương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban.
Từ sau phiên họp đầu tiên đến nay, Tiểu ban An ninh trật tự đã chỉ đạo.
Công an các đơn vị địa phương trên cả nước, trọng tâm là công an 12 địa phương.
Diễn ra các môn thi đấu của SEA Games 31, chủ động ra soát, điều chỉnh, triển khai kế hoạch.
Phương án bảo đảm an ninh an toàn đại hội, cơ bản đảm bảo tiến độ các yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Tại hội nghị trưởng đoàn SEA Games 31 lần thứ nhất tổ chức vào ngày 18 tháng 1 vừa qua.
Các đoàn đều đánh giá cao công tác chuẩn bị tổ chức của nước chủ nhà Việt Nam.
Chỉ còn 2 tháng nữa là diễn ra sự kiện, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Mục tiêu yêu cầu cao nhất là bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các địa điểm thi đấu.
Nơi lưu trú của các vận động viên, quan chức thể thao, bảo đảm an ninh trật tự từ sớm, từ xa.
Ngay trong quá trình chuẩn bị diễn ra SEA Games 31, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Về an ninh trật tự trên phạm vi cả nước, không để xảy ra sai sót dù là nhỏ nhất.
Chủ động nắm chắc tình hình, bảo đảm an ninh mạng, quản lý chặt chẽ hoạt động xuất nhập cảnh.
Cư trú đi lại của vận động viên, quan chức thể thao các nước, người nước ngoài.
Người Việt Nam định cư ở nước ngoài trong thời gian diễn ra sự kiện. Tổ chức cao điểm tấn công.
Trấn áp mạnh tội phạm, ngăn chặn, xử lý kịp thời các vụ án cá độ liên quan đến các hoạt động.
Trong khuôn khổ chương trình thi đấu, đồng thời xây dựng các phương án tổ chức và đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông, an toàn phòng chống dịch trong thời gian diễn ra SEA Games.
Sau 2 ngày đêm triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Khánh Hòa đã nhanh chóng xác định.
Và bắt giữ được nghi can gây ra vụ án giết người, hiếp dâm, cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào dạng sáng ngày 20 tháng 2 tại xã Cam Phước Đông, thành phố Cam Ranh.
Nghi can gây án là Mấu Điện, 27 tuổi, trú tại thôn Giải Phóng, xã Cam Phước Đông, nạn nhân chính là dì của nghi can.
Công an Khánh Hòa nhận được tin báo về một vụ giết người tại thôn Giải Phóng, xã Cam Phước Đông.
Vào lúc giờ ngày 20 tháng 2.
Nạn nhân là một phụ nữ 54 tuổi bị giết hại, xâm hại thân thể và mất tài sản.
Khẩn trương điều tra, công an Khánh Hòa đã nhanh chóng khoanh vùng, xác định được nghi can gây án là Mấu Điện.
Đến chiều ngày 22 tháng 2, lực lượng điều tra đã bắt được Mấu Điện khi đối tượng đang lẩn trốn.
Tại một khu vực hẻo lánh thuộc xã Cam Phước Tây, huyện Cam Lâm.
Bước đầu đối tượng khai nhận sau khi uống rượu thì đến nhà nạn nhân xin tiền và bóp cổ sát hại nạn nhân.
Sau đó thực hiện hành vi hiếp dâm rồi lục tài sản lấy đi 500.000 đồng.
Quá trình chạy trốn, đối tượng đã mua và uống thuốc trừ sâu tự tử nhưng không thành.
Cơ quan công an đã đưa đối tượng đến cơ sở y tế để kiểm tra sức khỏe.
Lực lượng công an Lào Cai và Đà Nẵng vừa bắt giữ các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là một bánh heroin, hai xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản đưa số đối tượng.
Và số tăng vật kể trên về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vàng A Cha khai nhận đã rủ Thảo A Dơ đi mua một bánh heroin với giá là 120 triệu đồng.
Sau đó mang xuống Lào Cai để bán cho một người đàn ông không rõ lai lịch với giá 160 triệu đồng.
Khi đến địa phận xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa thì bất ngờ bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu.
Cũng vừa bắt quả tang hai đối tượng gồm Phạm Viết Tâm và Lê Văn Lanh.
Cùng chú xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ trên người các đối tượng khi đang giao dịch là 10 gói ma túy tổng hợp dạng ketamin và 100 viên ma túy thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Lanh tại An Thượng, các trinh sát tiếp tục bắt giữ Tâm, thu giữ 20 viên thuốc lắc và 4 gói ketamin.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lấy ma túy trên bán lại tại các quán bar, karaoke, dịch vụ giải trí để kiếm lời.
Một đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng là Phạm Thị Bích Dợn, chú thôn Phong Niên, xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
từ năm hai nghìn mười sáu đến năm hai nghìn hai mươi lợi dụng danh nghĩa kinh doanh bất động sản và đáo hạn ngân hàng

Đối tượng đã vay của nhiều người với số tiền lên đến hơn 22 tỷ đồng rồi mất khả năng chi trả.
Để có tiền trả nợ, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một cá nhân ở thị xã Đông Hòa 600 triệu đồng.
Sau 10 ngày xét xử thì vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tuyên án cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Trà Vinh Diệp Văn Thạnh.
Cùng 16 bị cáo khác về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí ngân sách hơn 69 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tuyên phạt bị cáo Diệp Văn Thạnh 10 năm tù.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh Trần Trường Sơn 6 năm tù, Lý Kiến Trung 6 năm tù.
Các đồng phạm Lê Hữu Lễ, Nguyễn Trọng Nghĩa, Trần Mười cùng 5 năm tù, Nguyễn Văn Chiến 4 năm tù.
Trần Thanh Sơn, Trần Thanh Vũ, Huỳnh Công Trúc cùng 3 năm tù.
Tòa tuyên phạt bị cáo Lê Hoàng Anh 2 năm 7 tháng 19 ngày tù.
Và bị cáo Phú Thanh Tâm 2 năm 1 tháng 20 ngày đều được trả tự do tại tòa.
Bị cáo Trần Ngọc Long bị tuyên án 3 năm tù cho hưởng án treo.
Các bị cáo Trang Thị Xây, Lâm Phò La, Lữ Thị Thu Trang, Võ Thị Thu Trang đều 2 năm tù cho hưởng án treo về cùng tội danh trên.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Trà Vinh vẫn giữ nguyên quan điểm truy tố các bị cáo.
Trong đó bị cáo Diệp Văn Thạnh bị cáo buộc đã ban hành văn bản trái với quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Và thông tư của Bộ Tài nguyên và Môi trường về việc xem xét để hỗ trợ người có công với cách mạng cải thiện nhà ở.
Công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ đã tạm giữ hình sự Lâm Hải Sơn.
Chú thị trấn Cầu Kè, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh về hành vi dùng vũ khí nóng cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào sáng ngày 19 tháng 2, Sơn đến nhà nghỉ thuộc khu vực Thạnh Mỹ.
Phường Thường Thạnh, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ để thuê phòng nghỉ.
Giữa trưa cùng ngày, Sơn đã dùng súng dao tự chế khống chế ba thanh niên đang lưu trú tại nhà nghỉ để uy hiếp cướp tài sản.
Lấy được số tiền 5,4 triệu đồng và 4 điện thoại di động.
Công an quận Cái Răng đã khẩn trương triển khai lực lượng trích xuất camera an ninh của nhà nghỉ.
Và các tuyến đường xung quanh để điều tra và bắt giữ Sơn tại thị trấn Cầu Quan, huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Tăng vật thu giữ là một điện thoại di động, một gói ma túy đá.
Qua khai thác nhanh, công an quận Cái Răng đã thu giữ một khẩu súng đối tượng cất giấu tại một bụi chuối trên đường Trương Vĩnh Nguyên, phường Thường Thạnh, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An vừa ra quyết định chuyển vụ án hình sự lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân do cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa khởi tố.
Đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An để điều tra theo thẩm quyền.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa cũng yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa thực hiện việc chuyển hồ sơ vụ án, vật chứng và bị can cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Vụ án này được phát hiện khi các cơ quan của tỉnh Long An nhận được rất nhiều đơn tố cáo của tổ chức cá nhân về hành vi sai phạm của một số trường hợp sinh sống tại hộ của bà Cao Thị Cúc.
Ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai, hiện là Thiềm Am bên bờ vũ trụ.
Qua quá trình điều tra và thu thập chứng cứ, vào ngày 3 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã khởi tố vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Từ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Trong các bị can trên chỉ có ông Lê Tùng Vân đã 91 tuổi nên được hưởng tại ngoại và bị áp dụng biện pháp ngăn cấm đi khỏi nơi cư trú. Các bị can còn lại bị bắt tạm giam.

Băng nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm, tội phạm.
Có tổ chức, tội phạm có yếu tố nước ngoài.
Bắt giữ hàng nghìn đối tượng phạm tội.
Đã khẳng định sự nỗ lực.
Ý chí phấn đấu, khắc phục khó khăn.
Của mỗi cán bộ chiến sĩ, đồng thời.
Cũng thể hiện nghệ thuật trong lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức phối hợp lực lượng trong.
Đấu tranh chuyên án của các cấp lãnh đạo.
Chỉ huy, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Hình sự.
Các đơn vị nghiệp vụ và công an địa phương.
Chúng tôi cũng quan niệm rằng là.
Phòng hơn chống.
Đặc biệt là.
Đấu tranh với đối tượng phải từ sớm từ xa.
Nghĩa là từ khi các đối tượng.
Manh nha thì hình thành ổ nhóm, chúng tôi đã tập trung.
Xử lý những đối tượng mà manh nha hình thành.
Nếu mà tập trung xử lý được.
Chúng tôi xử lý ngay từ khi bắt đầu nhen nhóm.
Thì các đối tượng đã bị.
Triệt xóa và đã xử lý triệt để.
Mỗi chuyên án thành công.
Là một bài học kinh nghiệm quý giá.
Bên cạnh những ưu điểm, cần phải tổng kết.
Các chuyên án để chỉ rõ các mặt.
Hạn chế, thiếu sót trong việc.
Đấu tranh với các chuyên án. Qua đó.
Tiếp tục tạo khí thế tấn công, trấn áp.
Tội phạm mạnh mẽ trong toàn lực lượng.
Cảnh sát hình sự.
Thông qua tổng kết công tác chuyên án.
Nó còn có một cái ý nghĩa rất to lớn.
Đó là đúc kết ra những cái bài học kinh nghiệm.
Cách làm hay.
Thì điều này nó không chỉ có ý nghĩa đối với.
Cán bộ chiến sĩ cục cảnh sát hình sự.
Mà còn có ý nghĩa.
Tác dụng cho cả hệ lực lượng.
Trong cái việc chúng ta vận dụng.
Linh hoạt sáng tạo các biện pháp.
Nghiệp vụ của ngành.
Là cái biện pháp đấu tranh chuyên án.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự.
Dự báo trong thời gian tới.
Hoạt động của các loại tội phạm như lừa đảo.
Trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Tín dụng đen sẽ có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Nhất là sau khi thực hiện.
Thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch bệnh.
Covid-19. Bên cạnh sự vào cuộc.
Tích cực của lực lượng chức năng.
Rất cần sự chung sức đồng lòng và ý thức.
Trách nhiệm phòng chống tội phạm của mỗi người dân.
Để công tác này đạt hiệu quả. Bản tin phòng.
Của Bộ Y tế ngày hôm nay cho biết tính từ 16.
Ngày 23 tháng 2 cho đến 16.
Giờ ngày hôm nay trên hệ thống quốc gia.
Quản lý ca bệnh COVID-19 đã ghi nhận.
sáu mươi chín một trăm hai mươi tám ca nhiễm mới
tám ca nhiễm mới, trong đó có 9 ca nhập cảnh.
Còn lại là ghi nhận trong nước tăng gần 8.
800 ca so với ngày trước đó.
Tại 62 tỉnh thành phố.
trong đó thì có bốn mươi tám một trăm bảy mươi chín ca
8.179 ca trong cộng đồng.
Trong ngày có gần 20.000 F đã khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine được tiêm là.
Hơn 192 triệu liều.
Trong đó số liều tiêm cho người từ.
từ mười tám đến mười tám
Là 176 triệu liều.
Mũi 1 là gần 71 triệu liều.
Mũi hai là hơn 67 triệu liều.
Và mũi ba là hơn 1,4 triệu liều.
Thưa quý vị, trước thực trạng.
Lưu thông kinh doanh thuốc hỗ trợ.
Điều trị covid 19 chưa được phép lưu hành.
Hàng kém chất lượng cũng như hiện tượng.
Tăng giá một số vật tư, trang thiết bị y tế.
Ubnd tp Hà Nội đã có.
Văn bản hỏa tốc về tăng cường.
Kiểm tra xử lý mặt hàng này.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu người đứng đầu.
Cục Quản lý thị trường, các sở y tế.
Tài chính công thương, công an thành phố.
Cục Thuế thành phố và Ủy ban nhân dân các quận.
Huyện, thị xã chỉ đạo tổ chức.
Triển khai ngay công tác kiểm tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Về giấy phép việc đầu cơ.
Tăng giá, cùng với đó xử lý.
Việc kinh doanh hàng kém chất lượng, hàng không.
Rõ nguồn gốc, nhãn mác đối với các mặt hàng.
Vật tư trang thiết bị y tế, bộ test.
Kháng nguyên covid 19, máy đo nồng độ oxy.
Trong máu, lưu thông kinh doanh thuốc hỗ trợ.
Điều trị covid mười chín chưa được phép.
Lưu hành theo quy định của pháp luật.
Thành phố giao Sở Thông tin Truyền thông.
Chủ trì phối hợp với Sở Y tế cung cấp thông tin.
Cho các cơ quan báo chí truyền thông đẩy mạnh.
Công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức trách nhiệm.
Của tổ chức cá nhân kinh doanh các mặt hàng.
Hỗ trợ điều trị covid 19 và người dân.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Mặc dù sinh viên các trường đại học.
Đã được tiêm từ 2 đến 3 mũi vaccine.
Phòng covid mười chín cùng với nhiều.
Biện pháp phòng chống dịch được đưa ra.
Tuy nhiên thì sau hơn một tuần cho học sinh.
Sinh viên tới trường, số ca mắc covid mười.
Trong các trường lại có xu hướng tăng lên.
Và để sinh viên được tiếp tục tới trường.
Thì các trường đã đưa ra các biện pháp để ứng phó.
Với tình huống này.
Đại học Bách Khoa.
Đại học Mỏ Địa chất.
Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Và một số trường đại học khác đã phải lùi thời gian.
Cho sinh viên quay trở lại trường trước những diễn biến.
Phức tạp của dịch bệnh.
Như tại Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Số sinh viên và giảng viên bị f.
Liên tục tăng, học viện đã phải lùi thời gian.
Cho sinh viên quay trở lại trường 2 tuần.
So với dự định.
Tỷ lệ sinh viên, học viên.
Nhiễm F0 ở trong cộng đồng.
Và báo về học viện.
Rất là cao.
Có những lớp là còn có 3 sinh viên.
Báo về là còn có 3 sinh viên.
Là không bị.
Với những trường đại học vẫn tiếp tục cho sinh viên.
Học trực tiếp thì nhiều giải pháp.
Phòng chống dịch cũng được đưa ra.
Như tại học viện này, những sinh viên có triệu chứng ho.
Sốt được nhà trường sàng lọc để test nhanh.
Và dù 100% sinh viên.
Tiêm đủ hai mũi vaccine, đảm bảo giãn cách.
Đeo khẩu trang trong suốt quá trình học.
Nhưng sau một tuần đi học trực tiếp.
Thì trường đại học này đã xuất hiện 30 trường hợp.
Sinh viên là F kéo theo hàng trăm F1.
Trường hợp F0.
Trong lớp em thì cũng xảy ra.
Tương đối là nhiều nhưng mà các bạn.
Đã biết chủ động hơn trong cái công việc.
Bảo vệ sức khỏe của mình.
Cũng như là có những cái phương pháp thông báo.
Với các giảng viên, các bạn cũng đã được.
Nhà trường tư vấn để.
Nhà trường hỗ trợ các nhu yếu phẩm, trang thiết bị.
Toàn bộ tầng 8 của khu ký túc xá.
Được dành làm phòng cách ly cho sinh viên F.
Ở đây các em được hỗ trợ thực phẩm.
Kết nối với trạm y tế để.
Theo dõi sức khỏe. Để tiếp tục.
Duy trì việc dạy và học trong điều kiện f.
Tăng lên từng ngày, Học viện Phụ nữ Việt Nam.
Đã triển khai nhiều các biện pháp đồng thời.
Chúng tôi cũng tiến hành.
Bố trí các cái không gian, các cái phòng.
Cách ly riêng để cho các em sinh viên.
Cũng như là.
Ở cũng như là.
Tiến hành các biện pháp.
Liên quan tới kiểm tra.
Y tế rồi.
Các cái xét nghiệm.
Virus một cách định kỳ.
Đảm bảo phòng dịch trong điều kiện.
Nội trú ở ký túc xá cũng là.
Thách thức của các trường. Ngoài chuẩn bị.
Khu cách ly tại chỗ thì hỗ trợ sinh viên.
Điều trị trong điều kiện không có người thân.
Cũng được các trường chuẩn bị.
Sinh viên vào ký túc xá thì nhà trường.
Cũng tiến hành tức là làm cái test.
Ngành và các em.
Để mình đánh giá.
Được cái mức độ.
Nó nguy.

Có các biện pháp phòng dịch tiếp theo.
Còn nhà trường cũng đã triển khai.
Tất cả các khu vực cách ly.
Theo đúng quy định và các cái bước.
Để hỗ trợ sinh viên.
Bên cạnh những giải pháp nhà trường đưa ra.
Thì mỗi sinh viên là nhân tố quyết định.
Để hạn chế số ca f xuất hiện.
Trong mỗi trường học bằng rất nhiều giải pháp.
Khác nhau, mỗi trường có cách làm riêng.
Để nỗ lực duy trì việc dạy và học.
Cho sinh viên trong trạng thái bình thường.
Trước những diễn biến phức tạp hiện nay.
Tại Ukraine, Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Khuyến cáo công dân Việt Nam tránh đến.
Các khu vực đang có xung đột nếu không.
Thật sự cần thiết, thường xuyên theo dõi.
Và nghiêm túc tuân thủ những cảnh báo và hướng dẫn.
Của các cơ quan chức năng địa phương và đại sứ quán.
Việt Nam tại Ukraine để đảm bảo an toàn.
Về tính mạng và tài sản.
Để nhận được sự hỗ trợ.
Trong trường hợp cần thiết thì công dân liên hệ.
Theo đường dây nóng bảo hộ công dân.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ukraine 380 63 863 8999.
Đại sứ quán Việt Nam tại Nga 799 1682.
Tổng đài bảo hộ công dân.
Của Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.